Mắc Covid-19 với các triệu chứng nhẹ, nhanh khỏi, thậm chí là mắc bệnh mà cha mẹ không biết.
Nhưng sau đó nhiều trẻ bất ngờ diễn biến nguy kịch sau khoảng từ 1 cho đến 2 tuần khỏi bệnh.
Các bác sĩ cho biết đây là hội chứng MIS-C hay còn gọi là hội chứng viêm đa hệ thống.
Xuất hiện sau khi trẻ nhiễm COVID-19.
Khoảng 3 tuần trở lại đây, tại Bệnh viện Nhi Trung ương, số trẻ nhập viện điều trị hội chứng này.
Đang có xu hướng tăng và đáng lo ngại hơn đó là ở bệnh viện tuyến huyện hay tuyến tỉnh.
Nhiều trẻ chưa được chẩn đoán đúng bệnh dẫn đến việc điều trị lâu mà không khỏi.
Phải chuyển đến bệnh viện tuyến trung ương trong tình trạng rất nặng.
Cách đây 2 tuần, bệnh nhi này có biểu hiện đau họng.
Tại bệnh viện huyện, trẻ được chẩn đoán mắc viêm họng, viêm amidan.
Sau 6 ngày điều trị không khỏi, lại có biểu hiện sốt cao, phù nề.
Trẻ được chuyển đến bệnh viện tỉnh với chẩn đoán suy đa tạng, nhiễm trùng huyết.
Do tình trạng nặng, trẻ được chuyển đến Bệnh viện Nhi Trung ương.
Được chẩn đoán mắc hội chứng MIS-C do trước đó đã nhiễm covid 19.
Điều đáng nói là gia đình không biết trẻ đã từng mắc covid.
còn bệnh nhi này nhập viện trong tình trạng sốc dối loạn đông máu
các bác sĩ phải cho trẻ thở máy chống sốc sử dụng nhiều thuốc vận mạch

Các bác sĩ phải cho trẻ thở máy chống sốc, sử dụng nhiều thuốc vận mạch, lọc máu hỗ trợ chức năng thận.
Hiện sức khỏe của trẻ đã được cải thiện.
Được biết, từ giáp Tết Nguyên đán đến nay.
Đã có khoảng 10 trẻ có tình trạng tương tự phải nhập viện điều trị.
Trong những trường hợp mà đã nhiễm covid.
Mà sau đó xuất hiện các cái triệu chứng như thế này.
Thì nó sẽ giúp cho các bác sĩ nó sẽ định hướng nhanh hơn tới cái hội chứng MIS-C.
Còn đối với các cái nhóm trẻ mà không bị bố mẹ không biết.
Thì vào có nhiều khi nó bị lẫn với bệnh cảnh khác.
Thì các bác sĩ tại các bệnh viện cũng phải làm thêm một cái xét nghiệm.
Để khẳng định rằng bé từng bị nhiễm virus covid.
Theo các bác sĩ, ở trẻ em.
tỷ lệ mắc hội trứng mixi là một năm
Hội chứng viêm đa hệ thống chỉ khoảng 2 trên 100.000 người.
Nhưng hậu quả rất nặng.
Và là nguyên nhân chính gây tử vong sau mắc covid mười chín.
Hội chứng này gây tổn thương nhiều cơ quan trong cơ thể trẻ như.
Đường tiêu hóa, hệ thống tim mạch, thận.
Hội chứng MIS-C nó lẫn vào rất nhiều bệnh khác.
Ví dụ như là hội chứng thực bào máu này.
Hội chứng Kawasaki này.
Rất là nhiều bệnh hoặc là sốc nhiễm trùng, toxic sốc.
nên nhiều khi bác sĩ nó cũng sẽ bị lẫn vào rất nhiều bệnh cảnh như vậy

Trong khuyến cáo của cái phác đồ, Bộ Y tế cũng khuyến cáo là.
Chúng ta phải loại trừ được các cái hội chứng, các cái bệnh khác.
Trước khi nghĩ tới MixC.
Do vậy thì sắp tới thì cái phác đồ cũng đã từng ban hành rồi.
Thì cũng được tập huấn và phổ biến.
Các bác sĩ khuyến cáo.
Với trẻ đã từng mắc covid mười chín.
Các gia đình không được chủ quan.
Sau khi trẻ âm tính khoảng 2 đến 6 tuần.
Nếu có biểu hiện sốt cao trở lại.
Phát ban, phù nề, rối loạn tiêu hóa, mệt.
gia đình không được chủ quan
Nhịp tim nhanh.
Gia đình cần cho trẻ đi khám để được chẩn đoán sớm và điều trị.
Trong trường hợp trẻ không nhiễm bệnh.
Nhưng khu vực sinh sống có nhiều người mắc covid mười chín.
Cha mẹ cần quan sát để đưa trẻ đi khám và điều trị đúng hướng kịp thời.